các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Làm việc với đội cảnh sát giao thông trật tự, bốn phụ nữ trên thừa nhận, trưa ngày 19 tháng 5, họ được bà NTBD 41 tuổi, ngụ đường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt, dùng ô tô con mang biển số 49A 467XX trở vào khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm chơi.
Khi đến đường Hoa Phượng Tím, thấy phong cảnh đẹp, cả nhóm liền dừng lại chụp ảnh, sau đó lấy loa để sẵn trong xe, đặt lên capo ô tô, rồi mở nhạc nhảy múa, tập thể dục phía đầu xe.
Khoảng 10 phút sau, một tài xế ô tô con đi ngang qua, thấy hành vi của các phụ nữ này gây cản trở giao thông nên đã lên tiếng nhắc nhở.
Nhóm phụ nữ đã dừng nhảy múa, cất loa và lên xe đi tiếp.
Sau đó, clip về nhóm phụ nữ dừng ô tô trên đường Phượng Tím, bật nhạc nhảy múa xuất hiện trên mạng xã hội, khiến dư luận bất bình.
Công an thành phố Đà Lạt đã mời người điều khiển ô tô là bà NTBD lên làm việc.
Bà Đê trình bày, khi đỗ xe do không thấy có biển cấm dừng đỗ nên chủ quan.
Bà Đê thừa nhận hành vi đỗ xe trên đường rồi cùng nhóm bạn nhảy múa, tập thể dục là sai và xin rút kinh nghiệm, hứa không tái phạm.
Clip nhóm phụ nữ dừng xe ô tô đứng giữa đường nhảy múa được đưa lên mạng đã gây phản ứng xấu trong dư luận.
Tuyến đường trong đoạn clip nhỏ chủ yếu phục vụ việc đi lại tham quan của du khách bên trong khu vực.
Ngoài lòng đường được thiết kế cơ bản thì không có vỉa hè hay làn đường dành riêng cho xe máy.
Do đó, khi nhóm người này dừng xe và nhảy múa trước đầu ô tô.
Đã khiến hơn 1/4 lòng đường bị chiếm.
Việc làm của nhóm người này đã khiến xe cộ phía sau phải đi chậm lại để né.
Tại thời điểm đó, một lãnh đạo ban quản lý khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm cho biết.
Đơn vị đã tổ chức nhân sự để tuần tra kiểm soát các tuyến đường trong khu du lịch.
Trường hợp nhóm phụ nữ nhảy nhót giữa đường là hành động bất chợt.
Nhóm người đã rời đi nên không thể xác minh thêm.
Theo lãnh đạo Ban Quản lý Khu du lịch Quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Đơn vị sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát và ngăn chặn các hành vi gây ảnh hưởng giao thông.
Công an thành phố Đà Lạt đã xác minh, đồng thời mời những người liên quan lên làm việc.
Lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Công an thành phố Đà Lạt cho biết, trước mắt cơ quan chức năng sẽ làm rõ xử phạt hai hành vi.
Gồm dừng đỗ xe không đúng quy định và tập trung đông người trái phép.
Nằm ngồi trên đường bộ gây cản trở giao thông.
Quy định tại điểm A khoản 2 điều 11, Nghị định số 100 năm 2019 NDCP.
Của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Trước đó, ngày 18 tháng 5, Công an thị trấn Kiến Sương, Thái Bình đã mời nhóm người tập yoga.
Giữa đường lên trụ sở để làm việc và lập biên bản vụ việc.
Căn cứ mức độ vi phạm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Sương đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 14 người về hành vi.
Tập trung đông người trái phép, nằm, ngồi trên đường bộ gây cản trở giao thông.
Mỗi người bị xử phạt 150.000 đồng.
Những ngày vừa qua, trend độc hại nhảy múa giữa đường đang xâm chiếm khắp mạng xã hội.
Trước các tình huống này, dư luận bày tỏ sự bức xúc và thắc mắc về mức xử phạt của hành vi trên.
Liên quan đến gen độc hại này, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Pháp luật không cấm việc công dân chụp ảnh, đăng tải hình ảnh lên không gian mạng.
Tuy nhiên, việc chụp ảnh ở đâu, chụp ảnh như thế nào, có ảnh hưởng đến trật tự an toàn công cộng hay không?
Có xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân hay không.
Thì đó là những vấn đề pháp luật có quy định.
Nếu hành vi chụp ảnh, quay clip gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thì người thực hiện hành vi sẽ bị xem xét xử phạt vi phạm hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Ông Đặng Văn Cường cho hay, thời gian qua xuất hiện không ít người muốn câu view, câu like trên mạng xã hội.
Nên đã đưa những hình ảnh nhảm nhí độc hại lên không gian mạng.
Nếu cơ quan chức năng chưa phát hiện thì có thể người vi phạm chưa bị xử lý.
Tuy nhiên, nếu hành vi vi phạm pháp luật, trong đó có vi phạm giao thông đường bộ mà đăng tải công khai lên không gian mạng.
Thì hành vi đó là thách thức pháp luật, thể hiện ý thức coi thường pháp luật và có thể ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Vì thế, người vi phạm có thể sẽ bị xử lý với chế tài nghiêm khắc.
Luật giao thông đường bộ quy định lòng đường là nơi dành riêng cho xe cơ giới.
Người đi bộ chỉ được băng cắt qua đường.
Ở những điểm có vạch sơn hoặc ở những điểm có thể qua đường mà đảm bảo an toàn cho các phương tiện giao thông đang lưu thông.
Chỉ có vỉa hè mới là nơi dành cho người đi bộ.
Pháp luật Việt Nam cũng quy định rất cụ thể về các trường hợp dừng xe, đỗ xe.
Theo đó, nghiêm cấm việc dừng đỗ xe ở lòng đường, lề phố gây cản trở giao thông, ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị.
Bởi vậy, theo luật sư, hành vi dừng xe trên đường giao thông, cản trở giao thông để chụp ảnh là hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ.
Hành vi dừng đỗ xe sai quy định, cản trở giao thông đường bộ đó cũng được coi là hành vi gây rối trật tự công cộng.
Người thực hiện hành vi này sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại Điều 7, Nghị định 144 năm 2021 NDCP, trong trường hợp hành vi gây rối trật tự công cộng chưa đến mức gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Người thực hiện hành vi chưa từng bị xử phạt hành chính vì gây dối trật tự công cộng.
Sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính có thể tới 8 triệu đồng.
Ngoài hành vi gây rối trật tự công cộng, người thực hiện nếu đăng tải thông tin lên không gian mạng thì có thể bị xử lý về việc đưa những thông tin bị cấm lên không gian mạng.
Với mức phạt từ 5 đến 10 triệu đồng đối với cá nhân.
Trường hợp hành vi gây dối trật tự công cộng như cản trở giao thông đường bộ, dừng đỗ xe sai quy định trên đường giao thông.
Hoặc có hành vi khác vi phạm giao thông đường bộ mà gây hậu quả ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thì người thực hiện hành vi này có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại Điều 318 Bộ Luật Hình sự, với chế tài phạt tiền từ 5 đến 50 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Trường hợp được xác định là phạm tội có tổ chức, có phá phách, xúi giục người khác phạm tội.
Hoặc thuộc các trường hợp tăng nặng khác theo khoản 2, điều 318 Bộ luật hình sự thì phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Ông Đặng Văn Cường thông tin thêm.
Không ít trường hợp thực hiện hành vi gây rối trật tự công cộng, nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Nhưng không nghĩ rằng lại bị cơ quan chức năng đánh giá là hành vi ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Nên đã bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Sau khi bị xử lý thì ân hận đã muộn.
Nữ người mẫu Ngọc Trinh là một trong những ví dụ điển hình về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Mà bản thân không nhận thức hết hậu quả đã gây ra đối với xã hội.
Sau khi bị xử lý thì những người mẫu này rất ân hận về hành vi của mình và đã tự ý thức sửa sai.
Động viên mọi người không thực hiện theo những hành vi sai lầm của mình.
Ông Đặng Văn Cường nhấn mạnh, việc cơ quan điều tra truy cứu trách nhiệm hình sự đối với người mẫu Ngọc Trinh trước đây.
Và xử lý hình sự đối với một số người chụp ảnh đám cưới giữa đường ở tỉnh Hải Dương.
Sẽ là bài học cho nhiều người trong việc có ý thức chấp hành pháp luật.
Tuân thủ các quy tắc đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Đặc biệt là những hành vi vi phạm pháp luật được đăng tải lên mạng xã hội bằng những tài khoản có nhiều người theo dõi.
Thì hành vi sẽ tăng tính chất nguy hiểm, gây ra những hệ lụy tiêu cực cho xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.